Kính chào quý vị và các bạn.
Những ngày tới, vùng áp thấp nóng phía Tây sẽ có xu hướng phát triển trở lại.
Dự báo từ nay đến khoảng ngày 1 tháng 6, miền Bắc sẽ bước vào một đợt nắng nóng diện rộng.
Nhiệt độ cao nhất trong 2 ngày tới phổ biến từ 34 đến 37 độ, sau đó giảm nhẹ khoảng 1 độ trong ngày mùng 1 tháng 6.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ cũng có nắng nóng diện rộng trong 3 ngày tới do ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 34 đến 37 độ.
Riêng khu Tây Bắc có nắng nóng gay gắt với mức nhiệt trên 38 độ.
Nhiệt độ trưa chiều cao kết hợp với độ ẩm thấp nên người dân cần lưu ý bổ sung đầy đủ nước.
Tránh làm việc ngoài trời trong thời gian dài gây ảnh hưởng đến sức khỏe.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế sẽ là khu vực có nắng nóng gay gắt nhất trên cả nước.
Nhiệt độ cao nhất trong 2 ngày tới là 35 ba mươi 38 độ, có nơi trên 38 độ.
Sang đến ngày 1 tháng 6, nhiệt độ trên khu vực sẽ giảm nhẹ khoảng 1 độ.
Nắng nóng vẫn xuất hiện trên diện rộng.
Tại khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Cường độ nắng nóng sẽ dịu hơn đôi chút với nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới là 34 ba mươi 6 độ.
Ở phần phía Bắc có nơi cao hơn.
Về chiều tối, do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới nên vẫn đều đặn xuất hiện mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có nơi mưa với lượng khá nên người dân cần cảnh giác với các hiện tượng lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Khu vực Tây Nguyên do nằm ở phía nam của giải hội tụ nhiệt đới kết hợp với gió Tây Nam có cường độ trung bình đến mạnh.
Nên trong 2 ba ngày tới tiếp tục có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Đặc biệt là từ khoảng đầu tháng 6, mưa rông có khả năng tiếp tục gia tăng về lượng, diện mưa cũng đều hơn.
Và do có mưa nên nền nhiệt độ tại đây sẽ không vượt quá ngưỡng 32 độ.
Tại Nam Bộ vẫn duy trì mưa rông trên diện giải rác trong những ngày tới.
Và cục bộ có mưa vừa mưa to.
Quý vị cần lưu ý là lượng mưa và diện mưa sẽ tăng lên trong những ngày đầu tháng 6.
Và ngày nắng nóng oi bức với nhiệt độ phổ biến sẽ không vượt quá ngưỡng 34 độ.